Hiện quận đang tiêm vét cho người dân ở tỉnh về và tiêm cho người có nguy cơ cao theo kế hoạch chung của thành phố.
Về kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 trong cộng đồng, quận đang xây dựng và tìm thêm nhân lực vì thiếu.
Ông Hùng cho biết thêm, hiện trung tâm y tế quận có tổng cộng hơn 100 nhân viên y tế.
Trong đó có 10 trạm y tế, mỗi trạm có khoảng 6 đến 7 nhân viên y tế và 3 phòng khám.
Theo ông Hùng, vào thời điểm còn giãn cách xã hội.
Nhân sự của trung tâm tập trung phòng chống dịch, lấy mẫu xét nghiệm, tiêm vaccine, chăm sóc và quản lý F.
Nhưng sau giãn cách thì phải tham gia nhiều hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng hơn.
Ông Hùng nói, trung tâm y tế đang rất thiếu người để tiêm vaccine mũi ba.
Quận đã làm công văn xin Sở Y tế hỗ trợ nhân sự.
Dự kiến vài ngày nữa, khi có đủ nhân lực, quận sẽ có kế hoạch cụ thể về chiến dịch tiêm mũi 3.
Tương tự tại quận 4, bà Đỗ Thị Trúc Mai, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận cho hay.
Quận cũng gặp khó khăn về nhân lực khi triển khai chiến dịch tiêm vaccine mũi 3 cho cộng đồng vào thời gian tới.
Hiện quận đang tiêm mũi 3 cho người có nguy cơ cao nhưng tiến độ còn chậm.
Quận đang làm kế hoạch xin hỗ trợ nhân lực để tiêm mũi 3 cho cộng đồng sắp tới.
Với huyện Nhà Bè và Cần Giờ thì không gặp khó khăn về nhân lực trong chiến dịch tiêm vaccine mũi 3.
Hai địa phương này đã có kế hoạch cụ thể từ nhân lực đến số liều vaccine dự trù.
Cụ thể tại huyện Cần Giờ, ông Trương Tiến Triển, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện cho hay.
Huyện đã có kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 cho người dân đã đủ thời gian theo quy định.
Ngoài ra, huyện đã dự trù lượng vaccine và đề nghị Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cấp.
Tiếp tục chương trình là chỉ đạo của Bộ Y tế đối với người nhập cảnh ngắn ngày vào Việt Nam.
Theo đó, Bộ Y tế cho phép người nhập cảnh dưới 14 ngày không phải cách ly y tế, nhưng vẫn phải tuân thủ nghiêm ngặt.
Và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch.
Quy định trên được Bộ Y tế đưa ra trong hướng dẫn y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc dưới 14 ngày, ban hành ngày 24 tháng 12.
Người được phép nhập cảnh vào Việt Nam làm việc ngắn ngày gồm người nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ.
Người nhập cảnh không phải mục đích ngoại giao công vụ, nhà đầu tư, chuyên gia, lao động tay nghề cao.
Nhà quản lý doanh nghiệp, kinh doanh, thương mại, nghiên cứu thị trường cùng nhân thân và các đối tượng.
Theo thỏa thuận với từng quốc gia.
Những người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày trong quá trình làm việc tại Việt Nam.
Bộ Y tế cho phép những trường hợp trên không phải cách ly y tế nhưng cần tuân thủ nghiêm ngặt.
và đầy đủ các quy định về phòng chống dịch COVID-19, không tiếp xúc với cộng đồng.
Trong trường hợp người nhập cảnh dự kiến làm việc, hoạt động tại nhiều địa phương.
Cần có kế hoạch phương án di chuyển rõ ràng và được địa phương liên quan chấp thuận.
Người nhập cảnh ngắn ngày và người tiếp xúc với người nhập cảnh ngắn ngày phải thực hiện đầy đủ quy định 5K.
Tự theo dõi sức khỏe khi xuất hiện một trong các biểu hiện sốt, ho, đau rát họng hoặc khó thở.
Thì thông báo cho cơ quan quản lý và y tế địa phương.
Bộ cũng đề nghị người nhập cảnh ngắn ngày phải có bảo hiểm y tế quốc tế hoặc cơ quan, tổ chức.
Mời cam kết chi trả chi phí điều trị trong trường hợp bị mắc COVID-19.
Sau thời gian làm việc ngắn ngày, người nhập cảnh tiếp tục có nhu cầu ở lại Việt Nam làm việc.
Thì phải thực hiện các quy định hiện hành về nhập, xuất cảnh và phòng chống dịch.
Cụ thể, với người tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19, kết thúc thời gian làm việc.
Trước 3 ngày kể từ ngày nhập cảnh, Bộ Y tế quy định phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú đến hết.
Ngày thứ ba, không được tiếp xúc với người xung quanh, không được tự ra khỏi nơi cư trú.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh. Nếu kết quả.
Xét nghiệm âm tính thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết ngày 14, thực hiện đầy đủ quy định 5K.
Trường hợp xuất hiện dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đau họng, phải báo ngay cho y tế địa phương.
Với người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều, sau khi kết thúc thời gian làm việc trước 7 ngày.
Kể từ ngày nhập cảnh phải tự cách ly tại nơi lưu trú đến hết ngày thứ bảy, xét nghiệm bằng RT-PCR vào.
Ngày thứ ba và ngày thứ bảy tính từ ngày nhập cảnh. Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì quy định.
Như trường hợp âm tính với người tiêm đủ liều ở trên. Tại Điện Biên, Sơn La.
Mặc dù tình hình dịch đang diễn biến phức tạp, tuy nhiên vẫn có nhiều quán karaoke mở chui. Đáng.
Chú ý, quán còn có nữ nhân viên là F0 khiến nhiều khách hàng lo lắng. Ông Nguyễn Thanh Tùng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa xác nhận trên địa.
Bàn vừa ghi nhận một trường hợp mắc COVID-19 là nữ nhân viên quán karaoke sinh năm 1998, quê Sơn La.
Trước đó, ngày 23 tháng 12, nữ nhân viên quán karaoke có biểu hiện ho sốt.
Sau khi đi xét nghiệm thì có kết quả dương tính SARS-CoV-2. Từ đây, chính quyền sở tại đã phát.
Hiện ra quán karaoke hoạt động lén lút trên địa bàn. Ông Tùng cho hay, theo thông tin ban đầu,
Nữ nhân viên khai có làm việc tại quán karaoke trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ. Lực lượng.
Chức năng đang xác minh lời khai và nỗ lực truy vết, tiến hành các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định. Liên quan đến vụ việc trên, ông Ngô Minh Cương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Thanh Sương,
Điện Biên, tỉnh Điện Biên cho biết, trường hợp nữ nhân viên là F0, cư trú trên địa bàn phường Mường.
Thanh tên là N. Mới đây chị N có đến quán karaoke MTV trên địa bàn xã Thanh Sương để tiếp khách.
Đáng chú ý, trước đó quán karaoke MTV đã bị cơ quan chức năng thu hồi giấy phép kinh doanh dịch.
Vụ do không thực hiện việc tạm dừng kinh doanh để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng vẫn lén lút hoạt động trong thời gian vừa qua.
Tiếp tục là tin tức liên quan đến tình hình COVID-19 tại Tây Ninh.
Tỉnh Tây Ninh hiện có 15.322 F0 đang điều trị, trong đó có 14.737 F0 đang điều trị tại nhà.
Số bệnh nhân tử vong do COVID-19 lũy kế thời điểm này là 533 ca, trong đó gần 70% chưa tiêm vaccine.
Con số ca nhiễm SARS-CoV-2 ở Tây Ninh trong thời gian gần đây có chiều hướng gia tăng.
Báo cáo của Ban chỉ đạo tỉnh Tây Ninh cho biết, từ khi phát sinh dịch đến nay.
Tỉnh ghi nhận 80.087 trường hợp nhiễm.
Hiện trên địa bàn có 15.322 ca đang điều trị, trong đó có 14.737 ca đang điều trị tại nhà.
Tỉnh áp dụng mô hình tháp điều trị 3 tầng, số bệnh nhân nặng điều trị tại tầng 3 là 100.
Số ca có triệu chứng nhẹ và trung bình điều trị tại tầng 2 là 339 ca.
Tử vong lũy kế đến hết ngày 22 tháng 12 là 533 ca, trong đó có gần 70% chưa tiêm vaccine.
Tỉnh đã kích hoạt tất cả các huyện, thị xã, thành phố thành lập các trạm y tế lưu động với 108 trạm y tế lưu động và 1.518 tổ y tế lưu động.
Oxy bình và máy tạo oxy được tỉnh cung cấp đến từng trạm y tế xã.
Tại tỉnh có 4 cơ sở có oxy lỏng để phục vụ các bệnh nhân nặng, nguy kịch.
Các bệnh viện còn lại đã hoàn thiện và đang sử dụng hệ thống oxy trung tâm nhằm đáp ứng tình huống có nhiều bệnh nhân cần thở oxy.
Tây Ninh đang có sự chi viện về nhân lực.
Từ bệnh viện E 34 người, thành phố Hải Phòng 50 người, quân y sư đoàn 5 8 người.
Các y bác sĩ của Bệnh viện E trực tiếp tham gia điều trị tại tầng 2 và tầng 3 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đồng thời, hướng dẫn nâng cao năng lực điều trị cho đội ngũ nhân lực y tế tại địa phương.
Bên cạnh đó, tỉnh còn huy động 598 y bác sĩ về hưu và gần 100 người tình nguyện viên tham gia công tác chống dịch trên địa bàn.
Về công tác tiêm chủng, báo cáo của Ban chỉ đạo tỉnh cho hay.
Tây Ninh đã bao phủ 96,51% mũi 1 và 90,39% mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Người dân đã được tiêm mũi 3, 100% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm mũi 1.
Tỉnh đang rà soát đối tượng chưa tiêm, đặc biệt chú trọng tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên trước ngày 31 tháng 12.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt vào thời điểm cuối năm, cận Tết Nguyên đán.
Hiện nay trung bình mỗi ngày có 50 người từ các nước thứ ba qua ngả Campuchia nhập cảnh vào Tây Ninh.
Tỉnh tăng cường kiểm soát chặt chẽ tuyến biên giới.
Không để xảy ra tình trạng người nhập cảnh trái phép không bị phát hiện và xử lý.
Tiếp tục mời quý vị theo dõi tình hình COVID-19 trên thế giới.
Châu Á đang trì hoãn tiến trình mở cửa trở lại trong bối cảnh các nước gấp rút áp đặt hạn chế đi lại.
Khi biến thể Omicron lan rộng trong cộng đồng.
Trong tuần này, Thái Lan, Singapore và Nhật Bản đã đóng cửa biên giới với hầu hết khách du lịch nước ngoài.
Cả ba quốc gia trên đều thông báo ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron trong nước.
Điều đó cho thấy sự lây lan nhanh chóng của Omicron ngay cả khi những nước này không đón nhận lượng khách nước ngoài mới.
Việc áp đặt hạn chế đi lại mới cho thấy quan điểm cứng rắn của châu Á đối phó với dịch COVID-19.
Nhưng cũng có nguy cơ cản trở sự phục hồi kinh tế khu vực vào năm 2025.
Ông Jeffrey Halley, chuyên gia phân tích cao cấp tại hãng tài chính Oanda, Mỹ.
Cho rằng tác động của biến thể Omicron tại châu Á đến nay vẫn rất hạn chế.
Bởi có rất ít hoạt động đi lại được thực hiện trong khu vực.
Trước đó, châu Á đã áp dụng nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn làn sóng biến thể Delta.
Và một vài biện pháp trong số này hiện giờ vẫn chưa được dỡ bỏ hoàn toàn.
Thái Lan đã dừng việc đăng ký chương trình du lịch xét nghiệm và đi Test and Go được triển khai từ đầu tháng.

Phép khách du lịch tiêm phòng đầy đủ được nhập cảnh mà không cần kiểm dịch nếu họ có kết quả xét nghiệm âm tính.
Nước này cũng đình chỉ chương trình đi lại không kiểm dịch.
Có tên gọi Sandbox được áp dụng tại một số địa điểm du lịch nhất định trên toàn quốc.
Quyết định nói trên được coi là một thách thức lớn đối với Thái Lan.
Khi đang khởi động kế hoạch mở cửa trở lại ngành du lịch vốn đang điêu đứng.
Sau khi nước này đóng cửa biên giới với hầu hết du khách nước ngoài.
Và ban hành các yêu cầu kiểm dịch từ tháng 4 năm hai.
Không chỉ riêng Thái Lan, chính phủ Singapore thông báo sẽ tạm dừng bán vé máy bay.
Và vé xe buýt dùng trong chương trình hành lang đi lại cho người đã tiêm vaccine.
Kể từ ngày 23 tháng 12 đến tháng 1 năm 2022 do lo ngại nguy cơ biến thể Omicron lây lan.
Singapore hiện đã triển khai hành lang đi lại cho người đã tiêm vaccine VTL.
Cho khoảng hơn 20 quốc gia, trong đó có Australia, Ấn Độ, Anh và Mỹ.
Giống như Thái Lan, Singapore cho biết.
Sẽ cho phép những du khách có vé máy bay đặt trước ngày 22 tháng 12 được nhập cảnh với điều kiện.
Họ phải đáp ứng được tất cả các điều kiện của VTL.
So với biến thể Delta, Omicron là một thử thách lớn hơn đối với kế hoạch sống chung với dịch bệnh của Singapore.
Để đối phó với làn sóng dịch bệnh mới, Singapore đã thực hiện kế hoạch nâng cao năng lực chăm sóc sức khỏe.
Bổ sung giường ICU và các cơ sở điều trị trong cộng đồng nhằm giảm tải áp lực cho bệnh viện.
Tại Nhật Bản, thành phố.
Osaka đã thông báo ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên không liên quan đến du lịch nước ngoài.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết.
Do virus này vẫn còn là ẩn số nên chúng tôi phải sử dụng tất cả các nguồn lực của mình để đối phó.
Trong một cuộc khủng hoảng lớn, hành động sớm vẫn tốt hơn là hành động quá ít hoặc quá muộn.
Hồng Kông, Trung Quốc đã thắt chặt quy tắc kiểm dịch sau khi ghi nhận thêm 7 ca nhiễm mới biến thể Omicron vào ngày 22 tháng 12.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể này lên 34.
Vùng lãnh thổ này đã cấm du khách từ hơn 90 quốc gia nhập cảnh.
Trong khi người dân trở về từ Anh, Mỹ và 12 quốc gia châu Phi trong danh sách có nguy cơ cao nhất.
Phải cách ly 4 ngày tại khu cách ly ở Vịnh Penny do chính phủ điều hành.
Sau đó tiếp tục cách ly 17 ngày tại một cơ sở khác.
Trải qua thời gian dài đại dịch COVID-19 hoành hành.
Châu Á thời gian qua đã nỗ lực để mở cửa trở lại nền kinh tế.
Tuy nhiên, không ai có thể ngờ rằng biến thể Omicron xuất hiện.
Đòn chí mạng làm đảo ngược tình thế.
Hiện nay, các nước đều đang siết chặt quy định phòng chống dịch.
Để ngăn ngừa sự lây lan nhanh chóng của biến thể mới.
Tại Anh, một báo cáo được Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh.
Cho thấy hiệu quả của mũi vaccine tăng cường trong việc ngăn ngừa biến thể Omicron.
Bị suy giảm trong vòng 10 tuần sau tiêm.
Báo cáo đã nghiên cứu 147.597 ca nhiễm biến thể Delta và 68.489 ca nhiễm biến thể Omicron.
Được ghi nhận từ ngày 27 tháng 11 đến 17 tháng 12.
Các nhà nghiên cứu đã phân tích tỷ lệ hiệu quả của vaccine giữa các ca nhiễm hai biến thể trên.
Trong số những người đã được tiêm hai mũi vaccine của AstraZeneca, Pfizer hoặc Moderna.
Sau đó, họ so sánh hiệu quả của vaccine giữa những người nhiễm Omicron và Delta.
mà trước đó đã được tiêm mũi vaccine tăng cường của Pfizer hoặc Moderna.
Kết quả cho thấy, trong tất cả các trường hợp, các loại vaccine đều kém hiệu quả hơn.
Và suy yếu.
các nhà nghiên cứu đã nghiên cứu cho thấy trong tất cả các trường hợp các loại vaccine đều kém hiệu quả hơn
và suy giảm
những người đã tiêm hai mũi vaccine của astrazeneca và một mũi vaccine tăng cường của pfizer hoặc moderna
Và Pfizer cũng đã giảm trong vòng vài tuần sau tiêm.
Cụ thể, ở những người đã tiêm hai mũi vaccine của AstraZeneca và một mũi vaccine tăng cường của Pfizer hoặc Moderna.
Hiệu quả ngăn ngừa bệnh có triệu chứng là 60% trong 2 đến 4 tuần sau tiêm.
Tuy nhiên, sau 10 tuần, hiệu quả ở người tiêm mũi vaccine tăng cường của Pfizer chỉ còn 35.
Trong khi tỷ lệ này ở người tiêm mũi vaccine tăng cường của Moderna là 45% sau cùng khoảng thời gian.
Những tỷ lệ này kém xa so với hiệu quả của vaccine trước biến thể Delta.
Kết quả cho thấy, trong tất cả các trường hợp, các loại vaccine đều kém hiệu quả hơn và suy yếu nhanh trước biến thể Omicron so với Delta.
Hiệu quả mũi vaccine tăng cường của cả Moderna và Pfizer cũng giảm trong vòng vài tuần sau tiêm.
Trước đó, hồi đầu tháng 12, giám đốc điều hành của Pfizer đã để ngỏ khả năng người dân cần tiêm mũi vaccine thứ tư trong bối cảnh biến thể Omicron vẫn đang lây lan mạnh.
Biến chủng Omicron đã tạo ra làn sóng dịch bệnh mới ở hàng loạt quốc gia khắp thế giới.
Buộc nhiều nước phải tái áp đặt các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt cũng như đánh giá lại chiến lược mở cửa, chung sống với virus.
Tuy nhiên, những tia hy vọng bắt đầu xuất hiện khi dữ liệu y tế.
Từ một số nước cho thấy tỷ lệ bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron nhập viện thấp hơn so với biến chủng Delta.
Cũng như các loại vaccine vẫn mang lại hiệu quả bảo vệ trước biến chủng mới.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu tiên tại miền Nam châu Phi và Hồng Kông vào cuối tháng 11.
Đến nay, Omicron đã nhanh chóng trở thành chủng virus thống trị ở phần lớn các nước Tây Âu.
Riêng ở Anh, Omicron khiến số ca mắc COVID-19 mỗi ngày vượt 100.000.
Omicron đã khiến nhiều nước ghi.
Nhận làn sóng ca mắc mới tồi tệ chưa từng có.
Nhưng tình trạng các bệnh nặng phải nhập viện và tử vong ở Nam Phi và Anh từ khi Omicron xuất hiện.
Không tăng mạnh tương đương với số ca mắc mới.
Nghiên cứu cho thấy sau khi tiêm đủ 3 mũi vaccine AstraZeneca.
Mức độ trung hòa chống lại biến chủng Omicron tương đương với mức độ trung hòa chống lại biến chủng Delta.
Sau khi tiêm hai mũi vaccine.
Các công ty sản xuất vaccine khác cũng đã công bố một số kết quả nghiên cứu.
Về khả năng chống lại biến chủng Omicron sau khi tiêm mũi tăng cường.
Các thử nghiệm ban đầu trong phòng thí nghiệm của Pfizer và đối tác BioNTech SE.
Cho thấy cần đến liều vaccine thứ ba để vô hiệu hóa biến chủng Omicron.
Nguyên nhân là các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy số lượng kháng thể trung hòa chống lại biến chủng này.
Giảm 25 lần sau hai mũi tiêm.
Moderna cũng nhận định rằng liều vaccine thứ ba sẽ làm tăng số lượng kháng thể chống lại biến chủng Omicron.
Nhằm ngăn biến thể Omicron.
Lây lan. Tại Pháp, cơ quan cố vấn y tế của Pháp Haute Autorité de Santé HAS.
Đã khuyến nghị tiêm mũi tăng cường vaccine ngừa COVID-19 cho những người trưởng thành khoảng 3 tháng sau các mũi tiêm đầu.
Theo đó rút ngắn so với khoảng thời gian chờ hiện nay là 5 tháng.
Trước đó, vào ngày 20 tháng 12, HAS đã cấp phép sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer BioNTech cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
HAS khuyến nghị tất cả các bậc phụ huynh.
Đưa con em đi tiêm chủng nếu có nguyện vọng.
Tại Pháp, thời gian đầu, việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ được thực hiện tại Viện Nhi trước khi được triển khai tiêm chủng đại trà tại các cơ sở y tế khác.
Mặc dù chưa có bằng chứng cho thấy việc tiêm mũi tăng cường sẽ giúp ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm.
Nhưng mũi tiêm bổ sung này có thể ngăn ngừa nguy cơ bệnh chuyển nặng.
Sau khi tham vấn, Ủy ban đã quyết định tiêm phòng mũi thứ tư cho những người làm việc trong các lĩnh vực quan trọng.
Và có nguy cơ cao khoảng 6 tháng sau mũi tiêm thứ ba.
Bên cạnh đó, Ủy ban này nhấn mạnh hiện chưa có dữ liệu khoa học nào cho thấy nên tiêm đại trà mũi thứ tư.
Quý vị thân mến, biến thể Omicron xuất hiện đã làm đảo lộn mọi dự định.
Như việc các nước châu Á đang nỗ lực mở cửa trở lại nền kinh tế.
Biến thể này đã giáng đòn đánh mạnh khiến các nước ngập ngừng, tạm thời trì hoãn việc mở cửa.
Cùng với đó, các biện pháp siết chặt được thực hiện.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của chúng tôi.
Nếu quý vị yêu thích chương trình, hãy like, share, bình luận, góp ý để chúng tôi có thể đưa tới quý vị nhiều thông tin hơn nữa.
Quý vị cũng đừng quên subscribe và bấm chuông để nhận thông báo và không bỏ lỡ những thông tin thú vị.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.